Tết là dịp để nhiều người gặp gỡ, chúc tụng nhau sau một năm dài bận rộn.
Chính vì thế, những ngày Tết cũng là lúc mà lượng người sử dụng rượu bia tăng hơn so với ngày thường.
Kéo theo nhiều trường hợp tai nạn giao thông sau khi sử dụng rượu bia, ghi nhận tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Theo số liệu thống kê của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, từ mùng 2 tháng 2.
Tức ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ tính đến 18 h ngày bốn tháng 2, tức ngày 30 Tết.
Tổng số bệnh nhân khám cấp cứu là 342 ca, trong đó số ca tai nạn giao thông nhập viện là 147 ca.
Với nhiều trường hợp bệnh nhân được ghi nhận là có sử dụng rượu bia. Hiện nay hàng ngày thì cấp cứu chủ yếu là tai nạn giao thông, chấn thương sọ não, chấn thương cột sống. Thế và qua khảo sát vừa rồi thì hầu hết là người trẻ và tai nạn xe máy và toàn liên quan đến vấn đề sau khi có uống rượu bia. Vì vậy thì trong những ngày Tết này tốt nhất.
Người dân ăn uống đầy đủ chất, không quá chén và có chế độ nghỉ ngơi thích hợp, đặc biệt là vấn đề hạn chế tối đa uống rượu và bia.
Nhất là trước khi mà điều khiển phương tiện giao thông, vì rượu bia là chiếm khoảng 35% ít nhất trong các số tai nạn giao thông.
Mà có thể dẫn đến tử vong cũng như là tai nạn và di chứng rất nặng nề, tạo một cái gánh nặng rất lớn cho cá nhân mình, cho gia đình và cho xã hội.
Với đặc thù là bệnh viện ngoại khoa, đảm nhận nhiệm vụ điều trị cấp cứu tuyến cuối của cả nước với những trường hợp tai nạn sinh hoạt.
Tai nạn giao thông rất phức tạp và nặng nề.
Chính vì vậy, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cũng đã chủ động bố trí các ca trực, chuẩn bị đầy đủ về cơ sở vật chất, thuốc men.
Đồng thời tổ chức các chương trình kêu gọi hiến máu nhân đạo ngay từ trước Tết và nguồn máu thu được.
Về cơ bản đáp ứng đủ nhu cầu cấp cứu và điều trị trong 9 ngày nghỉ Tết.